Tại Đà Nẵng đã diễn ra hội thảo tổng kết chương trình phát triển năng lượng mặt trời tại thành phố Đà Nẵng.
Và đề ra phương hướng trong thời gian tới.
Qua 3 năm triển khai, việc phát triển năng lượng mặt trời tại thành phố Đà Nẵng đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Tính đến hết tháng 9, tổng công suất lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà đạt khoảng 20 MW.
Chiếm hơn 1% tiềm năng kỹ thuật.
Trong thời gian tới, chương trình sẽ tiếp tục xây dựng cơ sở dữ liệu.
Lập kế hoạch để tiếp tục đầu tư năng lượng mặt trời tại thành phố Đà Nẵng, hướng tới xây dựng thành phố thông minh.